Tỉnh Thanh Hóa đến năm 2030 sẽ trở thành tỉnh công nghiệp có kết cấu hạ tầng kinh tế xã hội đồng bộ.
Đây là mục tiêu được nêu tại quyết định của Thủ tướng Chính phủ phê duyệt nhiệm vụ lập quy hoạch tỉnh Thanh Hóa giai đoạn hai nghìn hai mươi một.
Đó là mục tiêu lập quy hoạch tỉnh Thanh Hóa được nêu tại quyết định 1629 của Thủ tướng Chính phủ phê duyệt nhiệm vụ lập quy hoạch tỉnh Thanh Hóa thời kỳ
Tầm nhìn đến năm 2045.
Theo đó, nội dung lập quy hoạch gồm phân tích, đánh giá, dự báo các yếu tố, điều kiện phát triển đặc thù của tỉnh Thanh Hóa.
Xác định và lựa chọn phương án phát triển, phương hướng phát triển của các ngành quan trọng trên địa bàn và phương án tổ chức hoạt động kinh tế xã hội.
Phương hướng phát huy tiềm năng, lợi thế, đặc thù của tỉnh.
Về các nội dung trên, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu định hướng phát triển, sắp xếp không gian và phân bố nguồn lực cho các hoạt động kinh tế xã hội phải đồng bộ với quy hoạch cấp quốc gia.
Phù hợp với bối cảnh hội nhập quốc tế, các cam kết trong các điều ước quốc tế đa phương và song phương mà Việt Nam là thành viên.